Bên cạnh những biến chứng hay di chứng do Covid-19 trực tiếp gây ra.
Đại dịch còn được coi như một sang chấn thúc đẩy bệnh lý tâm thần diễn ra nhanh hơn, trầm trọng hơn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định sức khỏe tâm thần có tầm quan trọng đứng thứ tư sau các bệnh.
Tim mạch, ung thư, đái tháo đường.
Trên thế giới hiện có khoảng 400 triệu người bị một trong các rối loạn tâm thần.
Đặc biệt, đại dịch Covid-19 làm tăng tỷ lệ mắc rối loạn trầm cảm, lo âu, căng thẳng.
Mất ngủ từ 31,4% đến 41,1% tùy triệu chứng.
Do đó, WHO cảnh báo phải chú ý hơn về mặt sức khỏe tâm thần người dân.
Không chỉ đối với người già, người trưởng thành.
Mà đối với trẻ em và vị thành niên, nguy cơ rối loạn tâm thần cũng rất cao.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Tuấn Hưng.
Giám đốc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 cho biết.
Kết quả phân tích 66 nghiên cứu trên thế giới về tỷ lệ mắc các rối loạn tâm thần.
Trong đại dịch COVID-19 cho thấy tỷ lệ mắc rối loạn trầm cảm là 31.
Rối loạn lo âu là 31,9%, căng thẳng là 41,9% và rối loạn giấc ngủ là ba mươi bảy.
Tại Việt Nam, một nghiên cứu trước đó ghi nhận khoảng 14,9% dân số.
Từng gặp vấn đề về sức khỏe tâm thần.
Con số này đã tăng cao hơn trong đại dịch COVID-19.
Đáng chú ý, đại dịch đã tác động đến một số nhóm dễ bị tổn thương là nhân viên y tế.
Người ở tuyến đầu chống dịch, người có bệnh lý nền, người sống độc thân, v v.
Ngoài ra, Covid-19 cũng khiến việc cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh.
Và điều trị các rối loạn tâm thần bị gián đoạn và gặp rất nhiều khó khăn.
Liên quan đến vấn đề này, bác sĩ Bùi Phương Thảo, Bệnh viện Tâm thần Ban Ngày Mai Hương cho biết.
Trong thời kỳ dịch bệnh covid mười chín.
Dài suốt thời gian qua, mỗi ngày chúng ta đều thấy những con số đong đếm được.
Như ca mắc, ca nặng, ca tử vong, v v.
Thế nhưng, còn một thứ vô hình, những hậu quả gián tiếp của đại dịch thì không thể thống kê.
Đó là nhiều người rơi vào trạng thái stress, sang chấn tâm lý nặng nề, kéo dài.
Gây ra nhiều rối loạn tâm thần.
Covid-19 đã làm trầm trọng thêm vấn đề sức khỏe tâm thần, khiến các ca trầm cảm tăng lên.
Đặc biệt, nhiều F sau khi khỏi bệnh đã bị rối loạn.
Tâm lý và phải điều trị.
Những bệnh nhân tìm gặp bác sĩ có nhiều dạng như ám ảnh, sợ không gian hẹp.
Ám ảnh sợ xã hội, buồn chán, bi quan, tự ti, trí nhớ giảm sút, v v.
Có nhiều trường hợp mắc hoảng sợ kịch phát.
Nếu không đi với người nhà, họ sẽ phát hoảng và không làm chủ được bản thân.
Không chỉ bệnh nhân mắc Covid 19 khỏi bệnh mà rất nhiều người bình thường.
Cũng cần được điều trị tâm lý trong thời gian phòng chống dịch bệnh.
Giãn cách, hạn chế tiếp xúc như mất ngủ, nghiện game, nóng nảy, thay.
Nết v v, bác sĩ Thảo nhấn mạnh.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo người dân không nên quá lo lắng.
Cần biết rõ thực tại về Covid-19 và việc cần làm lúc này là mỗi chúng ta.
Hãy tuân thủ các nguyên tắc về phòng chống dịch để bảo vệ cho mình và cộng đồng.
Theo đó, bác sĩ chuyên khoa cho biết, khoảng 30-40% bệnh nhân đến khám hậu Covid-19.
Tại bệnh viện này bị tổn thương xơ phổi, phần lớn họ thuộc nhóm bệnh nhân nặng.
Bị tổn thương phổi, phải thở oxy dòng cao, thở máy trong giai đoạn cấp tính.
Điều trị covid mười chín.
Số ít bệnh nhân nhẹ gặp di chứng COVID-19 kéo dài.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Hồ Thanh Lịch, trưởng khoa hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Nam Sài Gòn chia sẻ.
Tình trạng sơ phổi của các bệnh nhân hậu Covid-19 ở nhiều mức độ nặng nhẹ khác nhau.
Một số người xuất hiện kén khí, trong phổi có túi khí với nhiều kích thước.
Vỡ ra gây tràn khí màng phổi.
Tình trạng xơ hóa làm giảm trao đổi khí cũng dẫn đến bệnh phổi hạn chế.
Ở một số bệnh nhân hậu Covid-19.
Tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm, tỷ lệ bệnh nhân gặp vấn đề tổn thương phổi.
Ở mức 20% trong số khoảng gần 4.000 bệnh nhân khám hậu COVID-19.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Như Vinh, trưởng khoa thăm dò chức năng hô hấp.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm, nhiều bệnh nhân không có triệu chứng hậu Covid-19.
Vẫn đến bệnh viện khám, nên tỷ lệ bệnh nhân phổi bình thường khoảng 80.
Các triệu chứng hậu Covid-19 thì khó thở là triệu chứng phổ biến.
Khoảng 50% bệnh nhân mắc triệu chứng này.
Động đến phổi ở nhiều mức độ như tổn thương xơ phổi mức độ nhẹ.
Nặng hơn là phổi sơ nhiều, viêm phổi tổ chức hóa.
Khi ấy hình chụp X quang phần trắng nhiều hơn đen, bệnh nhân khó thở liên tục.
Chỉ số oxy trong máu SPO2 thấp, phải thở oxy tại nhà.
Một số bệnh nhân bị nhiễm vô mô phổi lủng lỗ như lao do lúc cấp tính mắc Covid-19 nặng quá.
Xơ xẹp phổi, bác sĩ Thanh Lịch cho biết, để điều trị di chứng hậu Covid-19.
Tùy theo mức độ và triệu chứng, các bác sĩ sẽ kiểm tra hô hấp.
Tâm thần kinh, da niệu.
Trong khám hô hấp, bệnh nhân được chụp X quang phổi, điện tim, đo chức năng hô hấp.
Để biết mức độ trao đổi khí, từ đó bác sĩ đánh giá mức độ nặng nhẹ để điều trị thuốc.
Tập thở và vật lý trị liệu.
Bệnh nhân COVID-19 nhẹ có các triệu chứng như hồi hộp nhẹ, rối loạn giấc ngủ, rụng tóc.
Thì thời gian hồi phục là 1 đến 2 tháng.
Còn bệnh nhân bị xơ hóa phổi có triệu chứng khó thở thì thời gian phải mất 3.
Đến 6 tháng, bệnh nhân xơ hóa phổi rất nặng thì thời gian hồi phục sẽ lâu hơn.
Có thể tính bằng năm và cần kiên trì điều trị.
Theo bác sĩ Lịch, để giảm di chứng hậu Covid-19, bệnh nhân có triệu chứng khó thở.
Viêm phổi trong thời gian mắc Covid-19 nên tập thở sớm.
Khi tập, có các kỹ thuật viên vật lý trị liệu hỗ trợ, hướng dẫn thì càng tốt.
Giúp tăng trao đổi khí, hỗ trợ hô hấp và ngăn xơ hóa.
Phổi, bệnh nhân cũng cần đảm bảo chế độ dinh dưỡng đầy đủ.
Giữ tinh thần thoải mái để nâng cao sức đề kháng, tránh diễn tiến nặng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, đến nay hơn nửa triệu người dân mắc Covid-19, trên 300.000 người đã xuất viện.
Ngành y tế thành phố đề ra mục tiêu quan trọng trong thời gian tới là xác định mô hình.
Của bệnh nhân hậu Covid-19 trên địa bàn, ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý.
Chăm sóc sức khỏe hậu Covid, nâng cao năng lực chăm sóc của ngành y tế.
Đặc biệt là y tế cơ sở.
Trong vài tuần, Omicron xâm nhập vào một số quốc gia trở thành chủng vi khuẩn thống trị nhất.
Cho đến nay. Biến thể Omicron có tỷ lệ lây nhiễm cao, tuy nhiên các nghiên cứu sơ bộ.
Chỉ ra biến thể mới này khá nhẹ. Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC.
Các triệu chứng phổ biến của người mắc Omicron là sốt nhẹ, ngứa cổ, ho nghẹt mũi và chảy nước mũi.
Đau cơ thể, đổ mồ hôi ban đêm, mệt mỏi, nôn mửa và chán ăn, hầu hết triệu chứng giống như cảm lạnh.
Nên nhiều người cho rằng biến thể mới không nguy hiểm, chỉ như cảm cúm thông thường.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo không nên coi nhẹ biến thể này.
Omicron không phải là bệnh cảm cúm thông thường.
Nhà dịch tễ học của WHO, tiến sĩ Maria Van Kerkhove cho biết, dù một số báo cáo cho thấy.
Số lượng người nhiễm Omicron nhập viện thấp hơn so với Delta, nhưng vẫn còn quá nhiều người bị nhiễm bệnh.
Phải nằm trong bệnh viện và tử vong vì chủng mới.
Bên cạnh việc quan tâm tới các triệu chứng khi mắc Omicron, mọi người cũng không lo ngại.
Di chứng mà chúng để lại.
Các chuyên gia cũng như là người bệnh đều muốn tìm kiếm câu trả lời cho vấn đề này.
Một số báo cáo từ Nam Phi, Mỹ và Anh cho thấy Omicron gây ra các bệnh nhẹ và tỷ lệ nhập viện thấp hơn.
Nhưng không thể loại bỏ khả năng di chứng hậu Covid-19 sẽ diễn ra.
Covid-19 kéo dài hoặc hội chứng hậu Covid-19 là tình trạng một người có các triệu chứng.
Như khi nhiễm virus dù đã khỏi bệnh và xét nghiệm âm tính từ 4 tuần trở lên.
Trước đó, các chuyên gia cho rằng COVID-19 kéo dài xảy ra ở.
Những bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 nặng.
Điều này dẫn đến tổn thương nội tạng hoặc mọi người tiếp tục trải qua các triệu chứng kéo dài.
Mà không có bất kỳ tổn thương nào ở các bộ phận khác của cơ thể.
CDC tuyên bố, ngay cả những người không có triệu chứng cũng có thể mắc các tình trạng hậu COVID-19.
Các chuyên gia giải thích những tình trạng này có thể biểu hiện dưới các dạng khác nhau.
với các vấn đề liên quan tới sức khỏe trong những khoảng thời gian khác nhau.
Thông thường bệnh nhân COVID-19 không có triệu chứng hoặc bị bệnh nhẹ đến trung bình. Các.
Sau khi khởi phát. Tuy nhiên, một số vẫn tiếp tục gặp phải vấn đề kéo dài hơn 4 tuần hoặc nhiều hơn nữa.
Ngay cả sau khi xét nghiệm âm tính với virus, các triệu chứng phổ biến có thể tồn tại trong thời gian dài.
Là khó thở, mệt mỏi, khó tập trung, mất ngủ và sương mù não.
Một số người gặp phải những thay đổi hoặc mất hoàn toàn khứu giác và vị giác.
Các chuyên gia tin rằng vaccine COVID-19 sẽ hỗ trợ làm giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và nhập viện.
Nhưng không liên quan đến việc giảm thiểu nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19.
Dù vậy, việc tiêm ngừa vaccine sẽ làm nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19 bằng cách giảm nguy cơ nhiễm virus ngay từ đầu.
Nếu từng mắc COVID-19 và xét nghiệm âm tính với virus, mọi người không nên mất cảnh giác và bỏ qua việc chăm sóc sức khỏe.
Theo các chuyên gia, điều này chỉ có nghĩa là họ mới thắng một nửa trận chiến, giai đoạn hồi phục là rất quan trọng và bất kể ai cũng cần chú ý.
Từ thói quen ăn uống lành mạnh đến các bài tập nhẹ nhàng, đơn giản đều đóng vai trò rất quan trọng.
Uống nhiều nước và ăn thực phẩm.
Giàu chất dinh dưỡng, giúp cung cấp năng lượng dồi dào, tiếp tục theo dõi các triệu chứng của bản thân và liên hệ với các y bác sĩ ngay khi thấy không khỏe các bạn nha.
Tham luận tại hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2022 vào sáng mùng 8 tháng 1.
Ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm cho rằng WHO, các nhà khoa học và quốc gia nhận định dịch COVID-19 chưa thể kiểm soát được hoàn toàn trước năm 2021.
Có thể xuất hiện các chủng mới, nguy hiểm hơn, làm cho dịch diễn biến khó lường.
Trước tình hình đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng không ngoại lệ dù số ca mắc, số ca chuyển nặng và tử vong giảm sâu.
Theo đó, ngày 7 tháng 1, thành phố ghi nhận 18 ca tử vong.
Trong đó có 7 ca từ tỉnh chuyển lên, đây là mức tử vong thấp nhất kể từ đợt dịch cao điểm đến nay.
Năm 2022, ngành y tế thành phố xác định hai nhiệm vụ quan trọng không thể tách rời, đó là hiệu quả trong phòng chống dịch Covid-19 và đảm bảo chăm sóc sức khỏe, chất lượng khám chữa bệnh của các cơ sở y tế.
Giám đốc Sở Y tế cũng cho biết.
Thêm, một vấn đề mới phát sinh là thành phố bắt đầu ghi nhận một số người gặp vấn đề về sức khỏe sau khi mắc Covid-19 khá đa dạng.
Bao gồm mệt mỏi, di chứng phổi, di chứng tim mạch, rối loạn tâm thần.
Ngành y tế xem đây là vấn đề cần đặc biệt quan tâm, là nhiệm vụ trọng tâm của ngành trong năm 2021.
Theo đó, ngoài việc huy động các chuyên gia thuộc các lĩnh vực sức khỏe xây dựng kế hoạch điều trị, chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Thành phố sẽ khôi phục hoạt động điều trị các bệnh viện thông thường, chủ động phát hiện các vấn đề sức khỏe hậu Covid-19.
Tăng cường phối hợp Đông Tây y, đặc biệt sẽ tổ chức tổng đài chăm sóc sức khỏe tâm thần, đẩy mạnh các hoạt động điều trị sức khỏe tâm thần các cấp.
Ông Thượng nhấn mạnh, ngành y tế cũng tổ chức nghiên cứu các tác động của Covid-19 với các lĩnh vực.
Và tạo điều kiện cho người sau mắc Covid-19 trở lại cuộc sống bình thường.